Hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh xác nhận đơn vị vừa tiến hành bắt tạm giam Phó Chủ tịch Thường trực.
Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn Nguyễn Thế Tuấn để điều tra làm rõ các vấn đề liên quan đến những sai phạm trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Theo thông tin ban đầu, ông Nguyễn Thế Tuấn bị khởi tố bắt tạm giam vì liên quan đến dự án đấu giá đất trên địa bàn phường Đồng Nguyên, thành phố Từ Sơn.
Những sai phạm tại dự án này diễn ra từ thời điểm ông Nguyễn Thế Tuấn còn giữ chức vụ trưởng phòng tài chính kế hoạch của thị xã Từ Sơn. Liên quan đến vụ việc, Công an tỉnh Bắc Ninh đã bắt.
Ông Phạm Quốc Tuấn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bắc Ninh và một trưởng phòng của sở.